Tình trạng khan hiếm máu mà đặc biệt là nhóm máu O đang diễn ra trầm trọng tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Hôm nay, viện đã tổ chức ngày hội hiến máu để khắc phục tình trạng này.
Hàng trăm bạn trẻ đã có mặt từ sáng sớm để đăng ký hiến máu.
Thậm chí, nhiều bạn từ các tỉnh thành phố khác trên cả nước cũng tranh thủ ngày nghỉ về Hà Nội để hiến máu tình nguyện.
Bởi vì bạn em đọc được cái thông tin là nhóm máu O đang thiếu trầm trọng.
Và em thì từng hiến máu một lần rồi và em là nhóm máu O.
Em thấy là cái việc hiến máu là nghĩa cử cao đẹp nên là em đã đi tham gia với bạn em.
Em đi từ 7 giờ sáng đến đây là 9 giờ kém 10.
Đây là lần đầu tiên em muốn thử mình đi, một là để trải nghiệm, hai là để giúp đỡ những người mà đang cần.
Bởi vì là em biết là đang thiếu nhóm máu O và em đã vận động được bạn em đi hiến.
Em không phải nhóm máu O, thế nhưng mà em đi cùng luôn.
Trước thông tin kho máu đang cạn kiệt, đặc biệt là khan hiếm nghiêm trọng nhóm máu O.
Nhiều bạn trẻ không ngần ngại tình nguyện hiến, mặc dù trước đó đã hiến máu nhiều lần.
Cứ thường niên em đi thôi, em cứ đủ ngày em đi và nếu mà em cứ rảnh là em đi.
Em không nhớ lắm, hình như bây giờ lần thứ 10, 11 hay 12 gì đấy.
Theo lãnh đạo Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Trong gần 2 tuần qua, kho lưu trữ máu của viện đã rơi vào tình trạng khẩn cấp.
Sau khi kêu gọi, mỗi ngày viện cũng tiếp nhận gần.
200 người đến hiến máu, nâng số lượng máu trong kho lên 9 đơn vị máu.
Với 36% là nhóm máu O.
Tuy nhiên, để duy trì được lượng máu đủ cung cấp cho 180 bệnh viện ở các tỉnh phía Bắc.
Thì việc tổ chức những ngày hội hiến máu tình nguyện là vô cùng cần thiết.
Những ngày như là ngày thứ Bảy hôm qua chẳng hạn thì có trên 300 người đến hiến máu.
Và chúng tôi nghĩ rằng là song song cùng với các cái sự kiện như chúng ta tổ chức ngày hôm nay.
Thì những cái hoạt động kêu gọi đấy cần phải tiếp tục.
Thực hiện nữa, bởi vì theo cảm nhận của bản thân tôi.
Thì cái ý thức hiến máu của người dân Hà Nội nói riêng và của người dân Việt Nam của chúng ta hiện nay rất là cao.
Ngày hội hiến máu Youth Day được tổ chức với hoạt động trọng tâm là chương trình hiến máu.
Dự kiến thu hút khoảng 3.000 người đăng ký hiến máu, tiếp nhận khoảng 2.500 đơn vị máu.
Trong đó, chương trình cũng hy vọng sẽ vận động được khoảng 50% người hiến máu có nhóm máu O.